Ngày 8 tháng 3, tỉnh trưởng tỉnh Sumy, miền đông bắc của Ukraine, cho biết lệnh ngừng bắn tạm thời nhìn chung.
Đã được duy trì xung quanh thành phố Sumy, cho phép dân thường.
Trong đó có khoảng 1.000 sinh viên nước ngoài được sơ tán qua hành lang nhân đạo.
Theo thông báo từ tỉnh Sumy, đoàn xe gồm từ 20 cho đến 30 chiếc xe tư nhân đã rời đi từng đợt.
Trước đó cùng ngày, quân đội Nga đã thực thi lệnh ngừng bắn để tạo điều kiện sơ tán dân thường.
Theo các hành lang nhân đạo được mở tại thủ đô Kiev và bốn thành phố khác của Ukraine.
Theo Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga, cơ quan này đã chuyển khoảng 430 tấn viện trợ nhân đạo.
Tới lãnh thổ Ukraine và Donbass.
Cùng ngày, Tổng thống Ukraine tuyên bố về khả năng sẽ tiến hành thảo luận vấn đề công nhận bán đảo Crimea.
Là một phần của Nga và nền độc lập của các vùng lãnh thổ tại khu vực Donbass.
Cũng như tìm ra thỏa hiệp về cách người dân sẽ tiếp tục sinh sống ở những vùng lãnh thổ này.